Một loạt các nước thành viên của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các quốc gia đối tác OPEC cộng đã ra tuyên bố tự nguyện cắt giảm sản lượng để phòng ngừa những bất ổn trên thị trường thế giới.
Theo đó, Nga sẽ tự nguyện gia hạn cắt giảm sản lượng dầu khí thêm 500.000 thùng một ngày từ mức sản xuất trung bình vào tháng 2 cho tới cuối năm 2023.
Tương tự, Bộ Năng lượng Ả Rập Xê Út ra tuyên bố nước này sẽ tự nguyện cắt giảm sản lượng dầu thô thêm 500.000 thùng một ngày kể từ tháng 5 cho tới hết năm 2023.
Chính phủ các nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Kuwait, Iraq, Oman và Algeria cũng lần lượt công bố tự nguyện cắt giảm 144.000 thùng một ngày, 128.000 thùng một ngày, 211.000 thùng một ngày, 40.000 thùng một ngày và 48.000 thùng một ngày kể từ tháng 5 cho đến hết năm 2023.